Tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh đã phối hợp với Liên đoàn Đua thuyền Việt Nam.
Tổ chức giải đua thuyền truyền thống vô địch quốc gia năm 2018, quy tụ các địa phương có thế mạnh về đua thuyền trên cả nước.
Tham gia giải có 6 đội đua của các tỉnh An Giang, Bình Thuận, Đắk Nông, Hải Dương, Quảng Bình và thành phố Hồ Chí Minh.
Với 145 vận động viên. Trong 2 ngày thi đấu, với sự cổ vũ của hàng nghìn khán giả ở địa phương, khách du lịch trong và ngoài nước tới xem.
Sông Cà Ti đã trở nên sôi động với những con thuyền đua lướt nhanh trên sông. Các vận động viên với tinh thần thi đấu đầy quyết tâm.
Nỗ lực hết mình cố gắng đạt được thành tích cao nhất về cho địa phương mình.
Kết quả đội đua thuyền tỉnh Bình Thuận giành được 5 huy chương vàng, 1 huy chương bạc và 2 huy chương đồng, đoạt giải nhất toàn đoàn.
Đội đua tỉnh Hải Dương đoạt giải nhì toàn đoàn với 3 huy chương vàng, 3 huy chương bạc và tỉnh An Giang với 3 huy chương vàng, 2 huy chương bạc và 1 huy chương đồng đạt giải ba toàn đoàn.